Tại tỉnh Vĩnh Long, Công an huyện Long Hồ đã mời làm việc và cảm hóa giáo dục nhóm thanh niên.
Liên quan đến vụ gây dối trật tự công cộng tại hộ gia đình một người dân ở xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Sau khi thực hiện ý định trộm xăng không thành vào tối ngày 23 tháng 5.
Tại cơ quan công an, cả nhóm thừa nhận sau khi đi chơi về đến khoảng 20 giờ 30 phút.
Thì có một xe mô tô hết xăng, một thanh niên đã nhặt một vỏ chai nước suối ý định leo và rào vào nhà dân.
Để trộm xăng trên xe ba gác để trong sân nhà.
Nhưng khi bị chủ nhà phát hiện, chi hô sợ bị người dân vây bắt nên một thanh niên trong nhóm đã dùng hung khí.
Là dao tự chế, hù dọa chủ nhà để cả nhóm bỏ chạy.
Riêng đối tượng Phạm Minh Khang đã bị công an huyện Long Hồ tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra vì liên quan đến một vụ án khác.